Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố hai đối tượng Lê Thanh Bình.
Chú tại huyện Tư Nghĩa và Võ Duy Nhân, chú tại huyện Nghĩa Hành về hành vi giết người.
Trước đó do mâu thuẫn đánh nhau trong một quán nhậu, đối tượng Huỳnh Ngọc Nam và Võ Duy Nhân.
Ở huyện Nghĩa Hành tìm đối tượng Lê Thanh Bình đánh nhau. Trên đường đi, đối tượng Võ Duy Nhân.
Cầm cây lao vào đánh nhầm nhiều người đi trên đường gây thương tích nặng. Vừa gặp Lê Thanh Bình.
Tại kênh N8 thuộc thôn An Phú, xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành, Nam xông vào dùng cây đánh.
Lê Thanh Bình dùng dao chém vào đầu và ngực của Nam gây thương tích nặng. Hiện vụ việc đang được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ